Hướng đến kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Liên đoàn Quần vợt Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Đà Nẵng.
Liên đoàn quần vợt Đà Nẵng tổ chức giải quần vợt vô địch quốc gia.
Cúp Vietravel 2016 diễn ra từ ngày 25 đến ngày 30 tháng
Tham dự giải năm nay bao gồm 70 vận động viên đến từ 13 đoàn vận động viên.
Tranh tài tại 5 nội dung gồm đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ.
Các trận đấu hứa hẹn sẽ diễn ra sôi nổi, quyết liệt, cống hiến cho khán giả nhiều trận đấu hay và có chất lượng chuyên môn cao.
Giải cũng sẽ chứng kiến sự trở lại của tay vợt số 1 Việt Nam Lý Hoàng Nam, đội Bình Dương.
Giải đấu được tổ chức thường niên là cơ sở lựa chọn các vận động viên có thành tích tốt nhất.
Cho các suất tham dự giải quần vợt quốc tế Việt Nam Open 2016 vào tháng 10.
Các tay vợt có thứ hạng cao nhất trên bảng xếp hạng của Liên đoàn quần vợt Việt Nam.
Sẽ tham dự giải các cây vợt xuất sắc Việt Nam 2016 vào tháng 12 tại Nghệ An.
Và tuyển chọn các thành viên đội tuyển quốc gia tham dự Davis Cup, Fed Cup.